Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đến dự lễ khánh thành 10 căn nhà đại đoàn kết tại huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ do cụm thi đua năm thành phố trực thuộc Trung ương tài trợ.
Tại đây, đồng chí mong muốn căn nhà sẽ là động lực giúp các gia đình cũng như các hộ nghèo trên cả nước.
Quyết tâm vươn lên thoát nghèo bền vững, đồng thời giúp con em các gia đình được nhận nhà yên tâm đến trường.
Để sau này mang kiến thức, tâm huyết, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.